Nhiều người cho biết là họ bị bỏng da, cay mắt khi phun thuốc trừ muỗi và lăng quăng để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Chính vì thế không ít người đã có biểu hiện không hợp tác khi mà nhân viên y tế thông báo lịch phun thuốc phòng bệnh.
Vì cho là loại thuốc này có hại cho sức khỏe.
Trên thực tế thì thuốc phun trừ muỗi có hại cho sức khỏe con người hay không?
Mời quý vị đến với phóng sự sau đây của truyền hình nhân dân.
Cay mắt, da bị dị ứng, mẫn đỏ.
Đó là những triệu chứng của một số người dân khi phun thuốc xịt muỗi, loang quăng để phòng bệnh sốt xuất huyết. Tôi đã có lần cũng bị cay mắt và bị.
Thì không biết là có phải tại do cái thuốc phun phòng chống sốt huyết hay không? Tôi muốn các nhà chuyên môn giải thích giúp để chúng tôi biết đường để phòng tránh. Theo các chuyên gia y tế, đây là những triệu chứng có thể xảy ra ở một số người nhạy cảm với thuốc phun xịt.
Tuy nhiên, phần lớn là do người dân chưa làm đúng theo khuyến cáo của nhân viên y tế.
Khi tiến hành phun thuốc xịt phòng sốt xuất huyết.
Tất cả những hóa chất của Bộ Y tế sử dụng hiện nay trong chương trình phòng chống sốt xuất huyết.
Đều nằm trong cái danh mục mà Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng.
Đã khảo nghiệm thực tế, thực địa ở các viện ba miền.
Và đã khẳng định rằng hóa chất này là gì, an toàn đối với lại con người.
Trong cái khuyến cáo của phun thì sau phun tối thiểu phải 1 đến 2 tiếng mới được vào nhà.
Vào sớm hơn chẳng hạn thì cái hóa chất đó nó vẫn còn bay trong không khí và nó dính vào.
Thì nó gây ra dị ứng.
Chúng ta không cần phải lo lắng gì cả và gì nó chỉ là phản ứng phụ tức thời thôi.
Trong trường hợp mà nếu mà bị nặng mà liên quan đường hô hấp, nhất thứ trẻ em hay là người già.
Thì chúng ta cứ đưa đến cái cơ sở y tế của nhà nước.
Hoặc cũng như tư nhân thì bác sĩ kiểm tra tình trạng như thế nào.
Thì bác sĩ sẽ có cho hướng giải quyết.
Phun thuốc xịt tiêu diệt bọ gậy, loang quăng, muỗi.
Là biện pháp phòng bệnh sốt xuất huyết duy nhất hiện nay khi chưa có vaccine phòng ngừa.
Chính vì vậy người dân cần hợp tác với cán bộ y tế để tiến hành phun thuốc.
Để tránh những tác dụng phụ của thuốc thì cần lưu ý.
Di chuyển khỏi nơi phun từ 60 đến 90 phút để tránh ảnh hưởng.
Sau khi phun thuốc từ 15 đến 20 phút thì nên mở cửa thông thoáng.
Không đóng kín cửa ở nơi phun xịt thuốc.